Trước tình hình áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Nam Trung Bộ.
Trưa nay, UBND tỉnh Phú Yên đã có buổi họp khẩn chỉ đạo các sở ban ngành, các huyện, thị xã, thành phố.
Triển khai ngay các biện pháp sẵn sàng ứng phó.
Tỉnh Phú Yên cho biết đến trưa ngày 29 tháng 10, có 345 tàu cá với 1.924 lao động đang hoạt động khai thác thủy sản trên các vùng biển.
Trong đó có 232 tàu cá, 1.436 lao động hoạt động trên vùng biển thuộc quần đảo Trường Sa.
113 tàu cá, 506 lao động đang hoạt động gần bờ trên vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Cái lớn nhất của chúng tôi đang quan tâm đó là hơn 3.000 hộ đang nuôi trồng thủy sản trên biển.
Và cho dù là sóng ở cấp độ nào, gió cấp độ nào thì việc ảnh hưởng của các cơn bão này đối với các lồng bè nuôi trồng thủy sản là rất lớn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Đến chiều ngày 29 tháng 10, có khoảng 675 hectare diện tích ao đìa và hơn 91.000 lồng bè nuôi thủy sản ở các địa phương ven biển cần được bảo vệ.
Tất cả các phương án phòng chống lụt bão đã được triển khai, bảo đảm giảm thiểu tối đa thiệt hại.